Tiêu điểm ngày hôm nay. Còn ngay sau đây sẽ là thông tin chúng tôi cập nhật về tình hình cháy nổ xảy ra trên cả nước trong tuần vừa qua. Một vụ cháy tại ba hộ kinh doanh liền kề vừa xảy ra trên địa bàn huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long. Tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ đã điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng cùng 30 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa, khống chế đám cháy, không để cháy lan sang các khu vực khác. Sau khoảng 20 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng lửa đã thiêu rụi nhiều đồ đạc, vật dụng của ba hộ kinh doanh liền kề. Tại tỉnh Nghệ An, khoảng 20 giờ ngày 28 tháng 7, tàu cá NA 99699.TS do ông Bùi Xuân Xin làm chủ đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quèn, huyện Quỳnh Lưu, bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngay lập tức, người dân địa phương cùng lực lượng chức năng tại chỗ đã nỗ lực dập lửa, đưa các tàu cá khác đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, vào thời điểm xảy ra cháy, các tàu neo đậu với mật độ dày đặc lại gặp gió to khiến lửa lan nhanh sang các tàu bên cạnh.
Hậu quả của vụ hỏa hoạn là 5 tàu cá bị thiêu rụi.
Không thể sửa chữa.
Ước tính thiệt hại trên 45 tỷ đồng và nhiều chiếc tàu cá khác cũng bị hư hại nhẹ.
Trong thời gian qua, trên thế giới và tại Việt Nam đã xảy ra nhiều vụ cháy xe điện gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Qua công tác điều tra các vụ cháy liên quan đến xe điện cho thấy nguyên nhân chủ yếu là do sạc điện ắc quy, pin của xe.
dẫn đến cháy.
Những vụ cháy vừa qua liên quan đến xe điện là hồi chuông cảnh báo người dân trong việc sử dụng, bảo dưỡng loại phương tiện này.
Ngày 19 tháng 7, cháy xảy ra tại nhà dân kết hợp kinh doanh xe đạp, xe điện Ánh Dương, thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Khiến cả gia đình gồm 3 người tử vong.
Trước đó tại Thanh Hóa, đêm ngày 12 tháng 7 xảy ra vụ cháy tại nhà anh Lê Văn Dương ở khu phố Xuân Phú.
Phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, khiến hai bà cháu tử vong.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân gây ra vụ cháy là do nổ bình ắc quy của xe điện bốn bánh trong lúc sạc nên bị chập điện dẫn đến cháy xe.
Tại Thái Nguyên, khoảng 3 giờ sáng ngày 18 tháng 7, tại khu vực vui chơi ở quảng trường Vạn Xuân, thành phố Phổ Yên, cũng đã xảy ra vụ cháy tại bãi tập kết xe điện trẻ em, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Diễn biến cháy nổ xe điện trên thế giới cũng hết sức phức tạp.
Tính đến năm 2023, thành phố New York, Mỹ đã có 100 vụ cháy pin, khiến 13 người chết và 71 người bị thương.
Tại London, Anh, cứ 2 ngày một lần, đội cứu hỏa của thành phố lại được gọi đến để chữa cháy xe đạp hoặc xe máy điện.
Cháy nổ xe đạp điện, xe máy điện nguy hiểm là thế, nhưng phần lớn người kinh doanh, người sử dụng phương tiện này vẫn chưa nhận thức đầy đủ về những nguy cơ gây hỏa hoạn.
Chính vì vậy, trong quá trình sử dụng vẫn có sự chủ quan, lơ là và thiếu kỹ năng, kiến thức bảo đảm an toàn cháy nổ. Một cửa hàng kinh doanh xe đạp điện tại quận Ba Đình. Diện tích chật hẹp nên chủ cơ sở tận dụng mọi.
Không gian và diện tích để trưng bày sản phẩm. Bên trong cửa hàng, hệ thống dây điện chạy loang ngoằng, đấu nối tùy tiện chỉ nhằm vào mục đích phục vụ cho kinh doanh mà bỏ qua yếu tố đảm bảo an toàn cháy nổ. Sau khi được cảnh sát phòng cháy chữa cháy tuyên truyền, hướng dẫn về công tác an toàn cháy nổ, thì chủ cơ sở đã mở lối thoát thứ hai.
Tuy nhiên, lối thoát thế này thì cũng không đáp ứng được yêu cầu trong thực tế.
Ở đây thì đã có lối thoát nạn thứ hai, tuy nhiên là đang có cái rào lưới để chắn, không thực sự là thông thoáng, tức là vẫn có lỗ mở, những cái lỗ đây nó rất nhỏ.
Cái quá trình mà di chuyển thì nó sẽ khó.
Thì qua cái việc kiểm tra thì tôi đã nhắc nhở chủ cơ sở là phải tạo mở cái lối thoát nạn đấy rộng hơn, bỏ cái phần lưới sắt đi để có thể thoát nạn sang nhà bên cạnh.
Có thể là phải mở rộng thêm về cái lối thoát hiểm hay là những cái phải kiểm tra định kỳ các cái đường dây dẫn điện hay là những cái automat điện đấy, và đẩy cao hơn cái tinh thần phòng cháy chữa cháy.
Đó là với loại hình cơ sở kinh doanh xe điện.
Còn với người sử dụng các loại phương tiện này, nguy cơ cháy nổ cũng tiềm ẩn rất cao.
Tại các bãi xe hiện nay, đặc biệt trong các hầm tòa nhà trung cư, phương tiện xe điện đã xuất hiện khá phổ biến.
Tại hầm trung cư này đã xảy ra cháy do chập điện.
Rất may sự cố đã được kịp thời xử lý và khắc phục.
Và đây là bài học để ban quản lý cũng như người dân nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy.
Tòa nhà hiện tại là đến giờ chưa ghi nhận cái sự cố cháy về phương tiện.
Tuy nhiên cũng có một số sự cố nhỏ.
Liên quan đến chập cháy về điện thì là cũng được đội chữa cháy cơ sở tòa nhà là kiểm tra phát hiện xử lý kịp thời.
Nên là cũng chưa có hậu quả gì đáng tiếc xảy ra đến thời điểm này.
Hiện nay, các loại phương tiện xe điện được ban quản lý tòa nhà bố trí riêng ở khu vực như thế này.
Khu vực cắm sạc điện cho xe cũng được bố trí riêng.
Gần với khu vực bảo vệ ứng trực nhằm phát hiện và xử lý kịp thời nếu có sự cố trong quá trình sạc.
Đây là một trong những giải pháp đã được ban quản lý trung cư nghiêm túc triển khai.
Theo hướng dẫn của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đối với những điểm trông xe thì nhân viên ở cái điểm trông xe thì họ phải nắm bắt được các cái kiến thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là đối với an toàn phòng cháy chữa cháy đối với phương tiện giao thông cơ giới như là ô tô, xe máy.
Và họ cũng phải có cái biện pháp để làm sao mà sắp xếp các cái phương tiện xe cộ là khoa học.
Ngoài ra, nguy cơ cháy nổ với loại hình xe điện.
Rất dễ xảy ra tại các hộ gia đình trong quá trình sử dụng.
Đặc thù nhà ở tại các đô thị đa phần là diện tích chật hẹp, dạng nhà ống.
Tầng 1 là nơi các gia đình để xe máy, xe điện và cũng là khu vực nấu bếp.
Do đó, nơi đây luôn chứa các nguồn gây cháy.
Chính vì vậy, việc người dân cắm sạc xe điện qua đêm trong nhà tại tầng 1 như thế này là rất nguy hiểm.
Và khi phát sinh sự cố trong quá trình sạc vào ban đêm sẽ không được phát hiện và xử lý kịp thời.
Dẫn đến những vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng.
Dây sạc điện thoại, nguy cơ cũng nguy cơ đến là nổ điện thoại, dẫn đến là cháy vật dụng chiếu quần áo.
gia đình là cháy vật dụng chứa quần néo
Xe đạp điện mua cho cháu nó đi học ngày xưa.
Bây giờ để lại thỉnh thoảng thì cũng có lạp.
Từ khi nghe thấy lực lượng công an với mọi người tuyên truyền, chúng tôi không nạp qua đêm nữa.
Trong thời gian vừa qua thì tình hình cháy nổ trên địa bàn toàn quốc.
Xảy ra rất nhiều nên là lực lượng công an phường đã tuyên truyền tới tất cả các hộ gia đình.
Đặc biệt là các hộ gia đình có cái xe máy điện là thường xuyên sạc qua đêm trong nhà.
Tuy nhiên là các hộ gia đình này là trong quá trình sạc điện thì cũng không để ý đến việc mà nguy cơ là.
Trong quá trình sạc thì nó sẽ dẫn đến chập điện rồi là chập ắc quy, dẫn đến cái nổ.
Đối với các hộ gia đình này thì đối với hộ gia đình nhà ống và nhà một tầng một lối thoát thì lực lượng công an phường cũng đã tuyên truyền tới các hộ là mở lối thoát nạn thứ hai.
Công nghệ xe điện đang trở thành xu thế tất yếu và hiện xe điện đang rất thịnh hành tại nhiều nước trên thế giới và cả Việt Nam.
Tỷ lệ người sử dụng xe điện đang dần tăng cao trên khắp cả nước, đặc biệt là tại các đô thị lớn.
Bên cạnh những tiện ích của loại phương tiện này.
Có nhiều vấn đề cần quan tâm.
Trong đó có nguy cơ cháy nổ từ chính hệ thống điện của xe.
Có một số các nguyên nhân cụ thể.
Thứ nhất đó là các cái phương tiện này.
Các chủ sở hữu thường là không bảo trì bảo dưỡng thường xuyên.
Và dẫn đến là các cái thiết bị điện, dây dẫn, đầu nối không đảm bảo.
Cái thứ hai nữa là các cục pin của các xe đạp điện này.
Thường là nếu mà mình đi một quãng đường dài nó sẽ bị nóng.
Nhưng mọi người khi đi về thường nạp sạc ngay, dẫn đến là cái nhiệt độ của cục pin nó quá nóng mà.
Cũng có thể gây ra những cái sự cố cháy nổ.
Cái thứ ba nữa đó là các cái thiết bị đấu nối để sạc.
Chúng ta thấy là nhiều khi các cái nhà sản xuất người ta khuyến cáo sử dụng sạc chính hãng.
Nhưng tuy nhiên là hỏng hóc thì chúng ta không mua sạc chính hãng mà mua các loại sạc.
Trôi nổi trên thị trường cũng làm cho các cái thiết bị này có thể bị cháy.
Và một cái điều nữa đó là.
Ở các cái nhà sản xuất.
Người ta có cái sự khuyến cáo đối với chúng ta về cách nạp sạc.
Thường chỉ khoảng từ 3 đến 4 tiếng là sẽ.
Pin của các cái phương tiện này sẽ đầy.
Nhưng nhiều gia đình cá nhân chủ sở hữu thường quên mà nạp sạc qua đêm.
Và dẫn đến là cái pin này khi sạc qua đêm quá nhiều nó chai pin.
Cũng là một trong những nguyên nhân xảy ra cháy nổ.
Đáng lo ngại khi hiện nay.
Bên cạnh các dòng xe đạp điện, xe máy điện có thương hiệu.
Có đầy đủ giấy tờ kiểm định, chứng nhận an toàn.
Thì cũng có rất nhiều dòng xe được lắp ráp.
Gia công từ các phụ tùng trôi nổi.
Có giá thành rẻ.
Nhưng lại không được các cơ sở cung cấp đảm bảo về chất lượng.
Nhất là chất lượng bình ắc quỳ.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến những vụ cháy nổ xe đạp, xe máy điện thời gian qua.
Bộ Công an cũng đã đưa ra khuyến cáo cụ thể.
Để người dân phòng tránh cháy nổ xe điện.
Đặc biệt là trong quá trình sạc điện ắc quy.
Thứ nhất là sạc phải đúng nơi quy định.
Đúng nơi quy định là như thế nào.
Đối với hộ gia đình khi chúng ta nạp sạc.
Thì chúng ta phải có người trông coi và giám sát.
Khi chúng ta đi ngủ hoặc ra khỏi nhà không có người.
Chúng ta phải ngắt các cái thiết bị nạp sạc.
Không chỉ các cái loại thiết bị xe đạp điện, xe máy điện.
Kể cả ví dụ như cục sạc dự phòng chúng ta cũng không nên.
Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai đó là.
Thường xuyên bảo trì bảo dưỡng đối với các cái thiết bị.
Trên các cái phương tiện này.
Cho đi kiểm tra cái hệ thống đường dây dẫn điện xem có đảm bảo hay không.
Các cái cục pin của các cái thiết bị này có đảm bảo không.
Thì phải cần thay thế các cái thiết bị.
Chính hãng của.
Nhà sản xuất, tránh trường hợp chúng ta mua.
Trôi nổi trên thị trường.
Cái thứ ba nữa là.
Chúng ta cũng.
Lưu ý rằng là trong cái quá trình mà chúng ta.
Chúng ta cũng không nên để các cái thiết bị này.
Ở những nơi nhiệt độ nó quá cao.
Cho nên là đấy là một số các cái.
Khuyến cáo đối với người dân.
Và đặc biệt cái khuyến cáo là.
Không nên sạc các thiết bị điện này qua đêm.
Tiểu mục Bạn nên biết hôm nay.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Những thông tin khuyến cáo hữu ích.
Trong phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên kiểm tra các thiết bị điện.
Tránh để các sự cố chập cháy do hư hỏng và tuổi thọ của các thiết bị.
Kiểm tra, lắp đặt các thiết bị bảo vệ như cầu trì, công tắc, cầu dao, automat.
Không sử dụng cùng lúc nhiều thiết bị tiêu thụ điện vượt quá khả năng chịu tải của dây dẫn.
Không tự ý câu móc, đấu nối dây điện tùy tiện.
Không dự trữ xăng dầu, khí đốt.
Khí dễ cháy nổ.
Và các chất lỏng dễ cháy ở trong nhà ở.
Bố trí nơi thờ cúng hợp lý.
Tường phía đặt ban thờ.
Trần phía trên ban thờ.
Phải bằng vật liệu không cháy.
Không lắp lồng sắt, lưới sắt ở lan can nhà có tầng.
Trước khi rời khỏi nhà và trước khi đi ngủ.
Phải kiểm tra nơi đun nấu, nơi thờ cúng.
Tắt các thiết bị điện không cần thiết.
Nhà có trẻ nhỏ, người già, người tàn tật.
Thì phải có nhiều biện pháp thoát nạn, cứu người hợp lý.
Chuẩn bị trong nhà dụng cụ phá rỡ để tạo lối thoát nạn.
Khi xảy ra cháy.
Tìm mọi cách báo cháy nhanh nhất cho mọi người xung quanh biết.
Gọi điện thoại cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo số 114 hoặc đội dân phòng, chính quyền, công an xã, phường nơi gần nhất.
Những thông tin trong tiểu mục Bạn nên biết.
Đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.